Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Vừa gửi thư khen các lực lượng ở Quảng Bình đã tham gia triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 304 viên ma túy tổng hợp.
Từ Lào qua biên giới tỉnh Quảng Bình vào Việt Nam, qua biên giới tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực ghi nhận biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình, Hải quan tỉnh Quảng Bình và Công an tỉnh Quảng Bình.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Trong tình hình mới, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Cục Hải quan Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục nắm chắc tình hình, tăng cường công tác phối hợp.
Chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và tổ chức đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Đối với các tổ chức cá nhân có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước đó vào lúc 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực suối Cạn, cách mốc 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét.
Thuộc bản Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng đánh án ma túy Quảng Bình phát hiện hai đối tượng là Kẹo La Khon Viên Khăm Parker.
Sinh năm 1971.
Và tích sĩ.
hạp pan nha sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Cùng sinh sống tại huyện Thu Lạ Khôn.
Thành phố Viên Trăn, Lào.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đưa vào nước ta tiêu thụ.
Lực lượng đánh án đã siết chặt vòng vây.
Bắt giữ được các đối tượng.
Kiểm tra tại chỗ, cơ quan chức năng phát hiện.
Kẹo La Khon Vin Khăn Pasert và Tích Sĩ.
Hạp Panya đang gùi 304.
Viên ma túy tổng hợp.
Để đánh thành công chuyên án này.
Nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.
Đã phải mật phục nhiều ngày giữa rừng già.
Sát biên giới vô cùng khó khăn vất vả.
Để theo dõi đối tượng.